Năm nay, tỉnh Phú Yên phấn đấu trồng mới hơn 7.000 hecta rừng, tăng gần 1.000 hecta so với kế hoạch.
Nguyên nhân là do phải trồng lại rừng trên phần diện tích bị cháy vì nắng hạn.
Thời gian trồng rừng đạt hiệu quả cao được xác định từ tháng 10 cho đến hết tháng 11 năm 2020.
Để bù lại diện tích rừng bị cháy, Tri cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên đã hướng dẫn cho các đơn vị trực thuộc.
Cùng doanh nghiệp chủ động nguồn giống có chất lượng, thuật trồng và nhân công.
Khác với mọi năm, năm nay có một số doanh nghiệp trồng cả nghìn hecta rừng theo tiêu chuẩn phát triển rừng bền vững FSC.
Liên kết với người dân Phú Yên để trồng rừng quy mô lớn và tập trung.
Đây là mô hình trồng giữ rừng đạt hiệu quả, mang lại lợi ích cao cho người dân và doanh nghiệp.